Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng vừa tạm giữ hai đối tượng là Lê Thanh Sang, tên thường gọi là Chuột, sinh năm 1996 và Tạ Thanh Tùng, sinh năm 1987, cùng trú tại thành phố Sóc Trăng để điều tra về hành vi giết người.
Tối ngày 12 tháng 6, cho rằng Vũ Trường Giang sinh năm 1992, trú cùng địa phương, đi xe máy vượt mặt mình nên Sang và Tùng đã chặn đánh Giang và dùng dao đâm nhiều nhát vào người khiến Giang tử vong.
Sau khi gây án, hai đối tượng nhanh chân lẩn trốn. Nhận được tin báo, lực lượng công an tiến hành khám nghiệm hiện trường, triển khai các biện pháp nghiệp vụ. Đến sáng ngày 13 tháng 6 thì xác định được đối tượng và tiến hành bắt khẩn cấp đối với Tùng, còn Sang đến cơ quan công an đầu thú.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.